Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thành phố Thủ Dầu Một tạm giữ nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung.
Sinh năm 1986, tỉnh Vĩnh Long để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung ra tay sát hại.
Mẹ kế là bà Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú Đắk Lắk.
Hiện đang ở tại một nhà trọ trên đường D9 khu 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một.
Sau khi gây án, Trung gọi điện thoại báo cho bố mình biết rồi gọi điện thoại báo công an.
Ngay sau khi nhận tin báo, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường thì phát hiện bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Đã tử vong, bên cạnh là Nguyễn Thị Mỹ Trung cũng đang ở trong phòng trọ.
Cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, tử thi, đồng thời làm việc với nghi can Nguyễn Thị Mỹ Trung.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.